Tại Hải Phòng, đồng chí Nguyễn Hạnh Phúc, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng thư ký.
Kiêm chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội đã chủ trì cuộc hội thảo mô hình hoạt động của Ban Thư ký Quốc hội.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nêu những vấn đề về hoạt động của Ban Thư ký Quốc hội.
Mối quan hệ giữa Tổng thư ký Quốc hội và các ủy ban của Quốc hội, ban thư ký và người đứng đầu.
Các vụ, đơn vị thuộc Văn phòng Quốc hội trong việc tham mưu giúp việc Tổng thư ký Quốc hội.
Thực hiện các nhiệm vụ theo quy định của pháp luật, kinh nghiệm hoạt động của Ban thư ký Nghị viện Đan Mạch.
Các đại biểu cũng chia sẻ những khó khăn vướng mắc trong hoạt động thực tế, đề xuất những kiến nghị.
Phù hợp với đặc thù trong tổ chức hoạt động của Ban Thư ký, phục vụ Tổng thư ký Quốc hội Việt Nam.
Nhằm tiếp tục hoàn thiện mô hình tổ chức và hoạt động của Ban Thư ký Quốc hội Việt Nam.